Đi lễ chùa đầu năm là một hoạt động không thể thiếu của mỗi người dân dịp Tết đến xuân về.
Phong tục này đã trở thành một nét đẹp văn hóa tâm linh trong đời sống mỗi người Việt Nam.
Ngày sau giao thừa Xuân Đinh Dậu và trong cả ngày mùng 1 Tết hôm qua.
Rất nhiều gia đình đã cùng nhau đi lễ chùa cầu một năm mới bình an.
Năm nào cũng vậy, cứ sau giao thừa, bà Đặng Bạch Tuyết, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Lại đi lễ chùa để cầu cho tất cả thành viên trong gia đình một năm mới bình an, nhiều may mắn. Bao giờ đầu năm nhà mình cũng cả gia đình đi lễ, mong cho cả một cái gia đình một năm mới nó được mạnh khỏe, bình an, cho các cháu mạnh khỏe, gia đình hạnh phúc và công tác thành đạt trong mọi lĩnh vực các cháu phấn đấu.
Tết đến xuân về là điểm khởi đầu cho một năm mới với nhiều mong ước, khát vọng mới tốt đẹp.
Và vào dịp đầu xuân năm mới, người Việt Nam thường có phong tục đi lễ chùa.
Phong tục này đã trở thành một nét đẹp văn hóa tâm linh trong đời sống mỗi người Việt.
Với mong muốn tìm được sự bình an.
Cầu mong những may mắn.
Hạnh phúc trong năm mới.
Vì thế sau khoảnh khắc giao thừa, mọi người lại cùng nhau đi lễ chùa cầu may.
Mong cho toàn thể và gia đình có một năm mới sức khỏe là điều quan trọng để cho cuộc sống mình làm ăn năm mới nó khấm khá hơn năm cũ. Người Việt tin rằng đi lễ chùa đầu năm không đơn giản chỉ là để ước nguyện.
Mà đó còn là khoảnh khắc để con người hòa mình.
Vào chốn tâm linh, bỏ lại phía sau bao vất vả trong cuộc mưu sinh.
Về nơi cửa Phật, giữa không gian thanh tịnh, mùi khói nhang, sắc màu của đèn hoa.
Mỗi chúng ta sẽ cảm thấy lòng mình trở nên nhẹ nhàng, thanh thản hơn.
Nét truyền thống của người dân Việt Nam.
Đấy là đúng là một cái niềm tin để cho sang năm mới tất cả đều tốt lành và đều có những cái niềm hy vọng tốt hơn.
nó là một nét truyền thống của người dân việt nam
nó là một nét truyền thống của người dân việt nam
Vạn vật như đang dần thay đổi, biến hóa trong ngày đầu xuân năm mới.
Và con người cũng vậy, mỗi người một ý nguyện chân thành.
Mong muốn bày tỏ tấm lòng thành kính của mình với Đức Phật, tổ tiên.
Chính vì vậy, có thể nói, tục lễ chùa đầu xuân của người Việt.
Không chỉ mang ý nghĩa tín ngưỡng mà còn là nét văn hóa tốt đẹp đáng để lưu truyền.